Về tình hình dịch COVID-19 trong nước, tính đến 6 giờ ngày 14 tháng 11.
Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc covid mười chín mới.
Như vậy là tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 1.256 ca.
Trong tổng số 1.256 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.101 ca.
Số ca còn đang điều trị là 120 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe.
Là 15.513 người.